Cùng ngày, Nga cho biết sẽ đẩy nhanh các cuộc đàm phán nhằm tăng lượng khí tự nhiên bán cho Trung Quốc.
Đồng thời cảnh báo rằng châu Âu sẽ phải chịu đựng giá năng lượng tăng cao vì lệnh cấm vận dầu mỏ chống Nga.
Phó Thủ tướng Alexander Novak cho biết Nga có thể chuyển xuất khẩu năng lượng từ các khách hàng châu Âu.
Để hướng đến các nước như Trung Quốc và Ấn Độ nhằm bù đắp những thiệt hại về doanh số bán dầu cho châu Âu.
Tuy nhiên, ông Novak cũng cho biết thêm rằng cơ sở hạ tầng năng lượng của Nga.
Hầu hết hướng đến việc cung cấp cho các nước láng giềng phía Tây sẽ cần được phát triển.
Để đảm bảo các đường ống và tuyến cung ứng có thể đến các thị trường mới.
Trong khi đó, theo đài RT của Nga, hôm 16 tháng 6, Tập đoàn Năng lượng Quốc gia Engie của Pháp cho biết.
Nga đã giảm các lô hàng khí đốt cung cấp cho công ty này.
Đây là khách hàng thứ tư ở châu Âu bị Nga cắt giảm nguồn cung khí đốt.